Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 8 hôm nay tại hội trường Diên Hồng, Quốc hội tiến hành thảo luận ở hội trường.
về việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng cháy chữa cháy giai đoạn hai nghìn mười bốn hai nghìn mười tám
Buổi chiều, tại phiên thảo luận về việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng cháy chữa cháy giai đoạn
Bộ trưởng Bộ Xây dựng Phạm Hồng Hà đã giải trình một số vấn đề mà đại biểu Quốc hội quan tâm thuộc lĩnh vực quản lý của bộ ngành.
Báo cáo do Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh Quốc hội Võ Trọng Việt trình bày cho thấy.
Trong giai đoạn từ tháng 7 năm 2014 đến tháng 7 năm 2018, cả nước đã xảy ra 13.149 vụ cháy, làm chết 346 người, bị thương 823 người.
Thiệt hại về tài sản ước tính hơn 6.500 tỷ đồng và 6.462 hectare rừng.
Tình hình cháy nổ diễn biến phức tạp, song đang tồn tại nhiều bất cập, hạn chế trong việc thực hiện chính sách, pháp luật.
Về phòng cháy chữa cháy. Theo các đại biểu, để giảm tỷ lệ các vụ cháy ở mức thấp nhất và giảm thiệt hại ở mức có thể, tránh được tình trạng khi cháy rồi mới rút kinh nghiệm.
Theo đại biểu Nguyễn Thanh Hiền, giải pháp đầu tiên là cần tập trung làm tốt công tác tuyên truyền.
Cần phải dựa trên cơ sở đa dạng hóa nhận thức về tuyên truyền thông qua việc đưa kiến thức phòng cháy chữa cháy vào trong các cấp học, ngành học.
Lựa chọn nội dung tuyên truyền phù hợp với từng đối tượng, gắn liền với trách nhiệm của người thực hiện.
Đặc biệt là chú trọng người được phổ biến các kiến thức, kỹ năng phòng cháy chữa cháy, thoát hiểm, thoát nạn trong mọi tầng lớp nhân dân.
Trong buổi chiều, Bộ trưởng Xây dựng Phạm Hồng Hà đã giải trình một số vấn đề mà đại biểu Quốc hội quan tâm thuộc lĩnh vực quản lý của bộ ngành.
Bộ trưởng Phạm Hồng Hà cho biết, riêng về phòng cháy chữa cháy trong lĩnh vực xây dựng, hiện nay có ba luật phòng cháy chữa cháy, luật xây dựng, luật nhà ở.
Ít nhất có 4 nghị định và nhiều thông tư của bộ để điều chỉnh.
Trong đó có quy định rất cụ thể trong các khâu từ thẩm định phê duyệt dự án, thẩm định thiết kế kỹ thuật, kiểm tra nghiệm thu công trình.
Mặc dù hệ thống quy định cơ bản phù hầu hết lĩnh vực về xây dựng và đủ sức điều chỉnh hoạt động thực tiễn về phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên, theo Bộ trưởng, hạn chế căn bản là các quy định này còn tản mạn, một số nội dung lạc hậu.
Bộ trưởng cho biết sẽ tập trung bổ sung hoàn thiện hệ thống quy định pháp luật, nhất là quy chuẩn, tiêu chuẩn.